Nhằm chuẩn bị cho kỳ họp thứ 8 Quốc hội khóa 14, hôm nay đồng chí Trương Thị Mai.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Dân vận Trung ương và các đại biểu Quốc hội.
Tỉnh Lâm Đồng đã có buổi tiếp xúc cử tri xã Hòa Trung, huyện Di Linh.
Tại buổi tiếp xúc, đa số cử tri bày tỏ vui mừng trước sự thay đổi phát triển nhanh của đất nước.
Tuy nhiên, cử tri cũng bày tỏ sự lo lắng băn khoăn về vấn đề chủ quyền biển đảo.
Đặc quyền kinh tế biển, đồng thời kiến nghị về nhiều vấn đề còn tồn tại như hàng giả.
Hàng kém chất lượng, chất lượng khám chữa bệnh, bảo hiểm y tế.
Tiếp thu ý kiến của cử tri, đồng chí Trương Thị Mai đã giải trình một số vấn đề của cử tri.
Về công tác đấu tranh phòng chống tham nhũng, về thuốc ung thư giả ở công ty cổ phần Vn Pharma.
Các vụ việc Vinasin, Vinalines. Những ý kiến khác đoàn ghi nhận và sẽ trình cơ quan có thẩm quyền xem xét và giải quyết.